Cũng liên quan đến hành vi cướp giật tài sản, công an huyện Crong Năng, tỉnh Đắk Lắk.
Vừa nhanh chóng bắt giữ hai đối tượng nguy hiểm chỉ trong một ngày.
Liên tiếp đã gây ra 3 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn hai huyện Crong Năng và Iaka, tỉnh Đắk Lắk.
Đó là Ngô Quang Phúc, 26 tuổi, trú tại xã Hòa An.
Và Đào Minh Thuận, 33 tuổi, trú tại thị trấn Phước An, huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk.
Trước đó vào khoảng 19 h ngày 12 tháng 1, bà Lê Thị Hoa, trú tại xã Phú Xuân, huyện Krông Năng.
Đang đi bộ trên đường tỉnh lộ thuộc thôn Xuân An, xã Phú Xuân.
Thì bị hai đối tượng đi trên một xe máy áp sát, cướp sợi dây chuyền vàng của bà đang đeo trên cổ.
Làm bà ngã xuống đường rồi tẩu thoát.
Nhận được tin báo, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Crong Năng đã cử lực lượng hình sự.
Phối hợp cùng với công an xã Phú Xuân và các lực lượng nghiệp vụ khác.
Nhanh chóng triển khai xác minh, truy bắt đối tượng gây án.
Đến 21 giờ cùng ngày, lực lượng trinh sát đã tiếp cận, khống chế, bắt giữ được hai đối tượng trên.
Khi đang trên đường tẩu thoát tại thị trấn Crong Năng.
Qua thông tin của trinh sát và bằng các biện pháp nghiệp vụ thì chúng tôi xác định là đối tượng là có mang theo hung khí.
Như là dao, rồi búa, rồi ớt và rất là manh động, sẵn sàng chống trả cái lực lượng truy bắt.
Trước tình hình đó thì chúng tôi đã tham mưu lực lượng hình sự tham mưu cho lãnh đạo công an huyện Krông Năng.
Cùng triển khai các lực lượng nghiệp vụ khác phối hợp với công an xã Phú Xuân.
Và công an thị trấn Năng là triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Thì chúng tôi đã nhanh chóng tiếp cận, khống chế.
Mặc dù đối tượng là có hành vi chống trả quyết liệt.
Nhưng mà tổ công tác đã kiên quyết trấn áp và đã bắt giữ được đối tượng.
Đảm bảo an toàn cho cả lực lượng bắt và cả đối tượng bị bắt.
Tại thời điểm bị bắt, lực lượng công an thu giữ trên người và trong ba lô của các đối tượng.
Ba con dao Thái Lan, một mã tấu, bốn túi ớt bột, nhiều viên đá và hai sợi dây chuyền vàng.
Tại cơ quan công an, Phúc khai nhận.
Do đến Tết bị người khác đòi nợ nên nảy sinh ý định rủ Thuận đi cướp tài sản bán lấy tiền trả nợ.
Khi đi, các đối tượng lắp biển số giả vào xe máy và chuẩn bị nhiều loại hung khí nguy hiểm.
Để chống trả lại người dân cũng như lực lượng chức năng nếu bị truy đuổi.

Với lại một con dao Thái Lan bỏ ba lô của tôi, với lại cũng có con dao dài kia thì anh Thuận có bỏ ba lô của anh thôi, còn những đồ nghề kia là.

Bước đầu, hai đối tượng khai nhận ngoài vụ cướp giật trên địa bàn huyện Crong Năng.
Cũng trong ngày 12 tháng 1, cả hai đã thực hiện hai vụ cướp giật tài sản khác trên địa bàn huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Krông Năng tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý theo quy định của pháp luật.